Trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới đã được thực hiện thành công, thu nhập bình quân đầu người gần 40 triệu đồng là hai trong nhiều kết quả đạt được của xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, quê hương của Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Một xã Lộc An ngày càng tiến bộ đi lên, xứng đáng với một địa phương từng là cái nôi của cách mạng tại Thừa Thiên Huế. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Sông Truồi chảy qua địa phận xã Lộc An, huyện Phú Lộc. Người dân sống dọc hai bên bờ sông đã tận dụng mặt nước để nuôi cá lồng, một mô hình nuôi thủy sản đã được thực hiện rất nhiều năm. Nguồn thu nhập từ nuôi cá lồng đã giúp cho nhiều gia đình có đời sống kinh tế khá giả.

Hàng năm đầu tư cơ sở hạ tầng đạt trên 10 tỷ đồng đã làm thay đổi mạnh mẽ bộ mặt của xã, đưa Lộc An trở thành một trong những xã tiêu biểu về hiệu quả từ xây dựng cơ bản của huyện Phú Lộc.

Bên cạnh đó, xã Lộc An còn thực hiện tốt công tác xây dựng đời sống văn hóa mới ở khu dân cư, quốc phòng an ninh được giữ vững. Nhờ đó, người dân địa phương ngày càng gắn bó, đoàn kết, quyết tâm xây dựng quê hương Lộc An ngày càng giàu mạnh, vững chắc trên con đường xây dựng và phát triển của mình, để ngày càng xứng đáng hơn với truyền thống anh hùng cách mạng của quê hương đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.